Theo giới quan sát, việc thượng đỉnh NATO ra được tuyên bố chung với những kết quả làm hài lòng nước Mỹ cho thấy họ phụ thuộc như thế nào vào quốc gia đầu tàu này.
Tuy nhiên, dù có những lời lẽ cứng rắn, Tổng thống Mỹ Donald Trump cũng thừa hiểu vai trò của NATO với nước Mỹ.
Địa bàn hoạt động của NATO tiếp tục mở rộng phục vụ lợi ích của Mỹ cho đến tận Afghanistan và Iraq.
Sự hiện diện và ảnh hưởng của NATO còn giúp Mỹ thâm nhập thị trường châu Âu, sử dụng căn cứ quân sự như những đầu cầu cho chiến trường Trung Cận Đông.
Chia sẻ thông.
Tin tình báo chống khủng bố. Tất cả những vấn đề đều được Mỹ xem là lợi ích cốt lõi.
Và có lẽ ai đó đã nhắc cho ông Trump lời của một quan chức châu Âu về giá trị của một đồng minh chiến lược truyền thống. Bây giờ chúng ta sẽ cùng gặp gỡ.

chia sẻ thông tin tình báo chống khủng bố tất cả những vấn đề đều được mỹ xem là lợi ích cốt lõi

Ví dụ như là 30 tàu khu trục, rồi 30 máy bay, thế rồi trong vòng 30 ngày thì sẽ triển khai tất cả các cái lực lượng đó ở những cái địa điểm mà được coi là điểm nóng của NATO.
Thì như vậy đấy là ba cái nội dung chính mà tôi cho rằng là NATO cuối cùng mặc dù có những rạn nứt nhưng mà cũng đã đạt được những cái thỏa thuận quan trọng.
Vâng, điều đó cũng cho thấy là họ cũng phải nỗ lực rất là lớn khi mà trước đó rất nhiều những cái sự lo ngại liên quan tới những cái phát ngôn, những cái phát biểu khá là mạnh mẽ của Tổng thống Mỹ Donald Trump về cái mối quan hệ này.
Thì ông Donald Trump cho rằng là ông ấy đưa ra một cái tuyên bố là cuộc gặp gỡ với Tổng thống Putin có khi còn dễ dàng nhất nếu mà so với gặp gỡ với các đồng minh của mình như là nước Anh hay là ở NATO.
Đây có phải là cách để ông Donald Trump sử dụng cái ngôn ngữ của mình?
Sử dụng các đồng minh và chính nước Nga như là những cái quân bài để tạo ra những cái thuận lợi cho cái việc đàm phán để mang lại cái lợi ích nhiều hơn cho mình hay không?
Chà, cũng có thể như vậy, có thể nói là dễ dàng hơn.
Lý do là một bên thì Tổng thống Donald Trump chỉ có phải trao đổi với Tổng thống Vladimir Putin thôi, tức là song phương.
Còn một bên là với các thành viên của NATO, tức là đa phương.
Rõ ràng rằng là một cái cuộc nói chuyện song phương thì bao giờ cũng dễ hơn là nói chuyện đa phương, đúng không ạ?
Tuy nhiên ở đây thì có thể hiểu rằng một cái lời tuyên bố như vậy cũng là một cách để có thể làm cho các nước đồng minh của Mỹ, đấy là các nước NATO ấy, có phải gây lo ngại.
Người ta không dự đoán được là Tổng thống Donald Trump sẽ đàm phán gì với nước Nga.
Và ông ta cũng có thể sẵn sàng là gạt bỏ các nước đồng minh của mình.
Có được một lợi ích nào đó với Nga.
Và cái điều này thì đã xảy ra rồi.
Người ta cũng so sánh bởi vì trước đó là tại hội nghị G7 là ông ấy cũng đã sẵn sàng đưa ra những.
Ông sẵn sàng không tham gia vào cái lời tuyên bố cuối cùng, đúng không ạ?
Cái cam kết tuyên bố cuối cùng.
Thì lần này cũng vậy.
Thì các nhà lãnh đạo của NATO đều rất lo ngại.
Nhưng mà cũng có một số nhà lãnh đạo khác của NATO thì lại cho rằng không.
Cuộc gặp với Tổng thống Putin có thể là một cái tín hiệu rất là tốt.
Cho cái việc gọi là cải thiện quan hệ giữa hai nước.
Và nếu như quan hệ giữa Mỹ và Nga cải thiện thì tình hình ở châu Âu cũng sẽ được cải thiện.
Ví dụ như là những vấn đề liên quan tới Ukraine hay là vấn đề gọi là cấm vận đối với nước Nga.
Bởi vì chúng ta đều biết rằng, đúng không, các nước Liên minh châu Âu, các nước NATO đều có lợi ích kinh tế muốn buôn bán.
Như vậy ở đây thì chúng ta thấy rõ ràng rằng là có lo ngại đan xen với những cái tia hy vọng.
Đấy, trong các.
Cái nhà lãnh đạo của NATO trước cái thềm cuộc gặp thượng đỉnh giữa Tổng thống Donald Trump và Tổng thống Vladimir Putin.
Và lúc này thì cái lý do mà để NATO hình thành là cuộc chiến tranh lạnh, rồi là vấn đề về nước Nga.
Hay là các cái cuộc chiến ở khu vực Ban Căng cũng đã gần như không còn nữa rồi.
Vậy thì giáo sư bình luận như thế nào về cái sự tồn tại của NATO ở thời điểm này?
Trong thời kỳ chiến tranh lạnh thì rõ ràng.
NATO đóng vai trò quan trọng, đấy là một cái cực đối trọng đối với khối Warsaw.
Và đấy là cái cuộc đối đầu ý thức hệ.
Nhưng mà đúng là từ khi chiến tranh lạnh chấm dứt từ năm 1991 cho đến nay.
Và khi Liên Xô không còn tồn tại với tư cách là một cái lực lượng đối trọng nữa.
Thì nhiều người người ta có nghi ngờ về cái gọi là sự tồn tại của NATO.
Nhiều người nói là NATO cũng nên giải tán giống như là cái tổ chức hiệp ước Warsaw.
Nhưng mà không phải như vậy.
Vấn đề ở đây có nghĩa rằng là.
Có cái sự thay đổi về cái tính chất của các cái vấn đề an ninh.
Và vai trò, vị trí cũng như sứ mệnh của NATO.
Sứ mệnh của NATO bây giờ không phải là đối đầu.
Sứ mệnh của NATO bây giờ là đảm bảo an ninh cho châu Âu.
Thế rồi thì ngăn chặn những cái mối đe dọa an ninh truyền thống và phi truyền thống.
Chúng ta.
Như khủng bố chẳng hạn, khủng bố ở châu Âu bây giờ nó rất là nặng.
Thế rồi thì cái nhập cư bất hợp pháp chẳng hạn.
Nhưng mà đặc biệt.
Là tái thiết sau khi mà có khủng hoảng, có xung đột.
Thế và gần đây thì rõ ràng rằng là cái việc mà có những cái sự xung đột.
Trong quan hệ giữa NATO với lại nước Nga xảy ra ở Ukraine hay là mặt trận ở Trung Đông.
Ví dụ như Syria, thế rồi thì Iraq cũng vậy.
Làm cho cái việc tồn tại của NATO nó vẫn có thể nói được gọi là được biện minh.
Người ta vẫn thấy rằng có những lý do để cho NATO được tiếp tục tồn tại.
Tôi nghĩ rằng một số nước ở châu Âu vẫn còn nhìn nước Nga qua lăng kính của cái chủ nghĩa hiện thực của cái thời kỳ chiến tranh lạnh.
Vẫn coi Nga như là một cái kẻ thù chính.
Một cái gọi là lực lượng chính.
Và vì vậy thì cái gia tăng chi phí quốc phòng của Liên minh châu Âu vẫn là một điều mà có thể nói rằng đang hiện hữu và vẫn đang tiếp tục.
Gia tăng. Và điều đó thì đúng có thể nói là đi ngược lại cái xu thế gọi là hòa bình, hợp tác và phát triển hiện nay.
Nhưng rõ ràng là thời thế cũng đang có rất nhiều những sự thay đổi và họ đã cũng cần phải có những sự điều chỉnh về cả cái mục tiêu và cái lý do tồn tại.
Bây giờ chúng ta cùng quay trở lại với cái cuộc gặp mà sẽ diễn ra trong tuần tới đây giữa hai nhà lãnh đạo của Mỹ và Nga.
Ông Donald Trump và Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Tiếp sau thành công của cuộc gặp cấp cao giữa Mỹ và Triều Tiên.
Thì dư luận quốc tế đang quan tâm và kỳ vọng cuộc gặp cấp cao giữa ông chủ Nhà Trắng Donald Trump và người đứng đầu Điện Kremlin Vladimir Putin vào ngày 16 tháng 7 tới.
Sẽ tạo bước đột phá trong quan hệ giữa Nga và Mỹ như thế nào?
Tuy nhiên thì tất cả đều hiểu rằng để khai thông được thế bế tắc trong quan hệ song phương.
Thì Washington và Moscow sẽ còn rất nhiều việc cũng như là còn rất nhiều những thử thách sẽ cần phải vượt qua.
Có người nói rằng riêng việc có một cuộc gặp thượng đỉnh với Tổng thống Mỹ Donald Trump đã là một lợi ích địa chính trị lớn của Tổng thống Nga Putin.
Còn với Tổng thống Trump, chuyến đi đến Helsinki lần này là một rủi ro cả về đối nội và đối ngoại.
Tuy nhiên, chẳng hề gì, bởi dù sao Tổng thống Trump cũng tuyên bố đây là một cuộc nói chuyện dễ dàng nhất của ông.
Và hai nhà lãnh đạo này cũng đã có ít nhất 8 cuộc điện đàm và hai lần gặp không chính thức.
Và cũng không ít lần, ông chủ Nhà Trắng và ông chủ Điện Kremlin dành cho nhau những lời có cánh.
Nhưng cũng như cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều vừa qua.
Không khó để nhận thấy nhiều vấn đề hai nhà lãnh đạo cần vượt qua để có một cuộc gặp thành công.
Ngoài việc muốn tạo dấu ấn bằng cách làm điều người tiền nhiệm chưa làm.
Ông Donald Trump chắc hẳn hiểu rõ đối đầu toàn diện với Bình Nhưỡng hay Moscow sẽ không phải là thượng sách.
Thậm chí còn bất lợi để hiện thực hóa mục tiêu nước Mỹ trên hết.
Trong khi đó, chính những vấn đề như cuộc khủng hoảng tại Ukraine hay Syria.
Cáo buộc can thiệp bầu cử cho đến vụ đầu độc cựu điệp viên Nga hay tình hình bán đảo Triều Tiên.
Là động lực để Washington lẫn Moscow.
Và ý thức được rằng thay vì đơn thương độc mã, họ lại cần có nhau để tháo gỡ những nút thắt ấy.
Vì vậy, có lý để tin tưởng, dù một cuộc gặp thượng đỉnh không thể giải quyết ngay mọi bất đồng.
Song nó lại có ý nghĩa biểu tượng về nỗ lực đưa quan hệ hai đối thủ.
Như cách nói của ông Donald Trump, thoát khỏi tình trạng khủng hoảng.
Thưa giáo sư Phạm Quang Minh, cuộc gặp thượng đỉnh giữa hai nhà lãnh đạo Donald Trump và Putin có lẽ là cũng gây khá nhiều những sự bất ngờ đối với giới quan sát quốc tế.
Và thậm chí nhiều người còn cho rằng Donald Trump muốn tạo ra một cái dấu ấn của mình.
Cũng giống như là thời kỳ cuộc gặp của hai nhà lãnh đạo Ronald Reagan và Gorbachev của Liên Xô trước đây.
Vậy giáo sư phân tích như thế nào về cái mục tiêu của hai nhà lãnh đạo Nga và Mỹ khi tiến hành cuộc gặp thượng đỉnh này?
Theo tôi thì cho dù có những cái sự lo ngại từ phía các nước đồng minh của Mỹ như đã nói.
Lo ngại là đồng minh nước Mỹ có thể gọi là gạt bỏ cái lợi ích của các nước đồng minh và bắt tay với Nga.
Nhưng mà tôi cho rằng ít nhất cái sự gặp nhau vẫn là một trong những biểu hiện tích cực của ngoại giao hiện đại trong thế kỷ thứ 21 này.
Nhằm loại bỏ đi sự gọi là nghi ngờ, sự ngờ vực, xây dựng được lòng tin.
Và chỉ trên cơ sở đó thì người ta mới có thể giải quyết được những cái bất đồng.
Đối với nước Nga chẳng hạn thì chúng ta nhìn thấy rằng là mặc dù.
Đúng không? Nước Nga vẫn có một cái vị thế, hay là cái vị thế của nước Nga ngày càng gia tăng trên trường quốc tế.
Rồi cái đường lối gọi là rất là cứng rắn của Tổng thống Vladimir Putin.
Thế nhưng mà rõ ràng rằng kinh tế của nước Nga cũng đang cần có được sự gọi là mở cửa, cần cái nguồn đầu tư.
Nước Mỹ cũng vậy, với tư cách là một cái nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Thì có thể nói rằng là Tổng thống Donald Trump.
Cũng đang muốn có những cái hợp đồng lớn với nước Nga.
Tuy nhiên thì bên cạnh đó còn những vấn đề khác về vấn đề an ninh, ví dụ như là cuộc chiến ở Syria, đúng không?
Thì rõ ràng bây giờ nếu như hai nước mà không hợp tác với nhau.
Thì có lẽ là tình hình ở Syria có lẽ cũng không có một cái hồi kết nào cả.
Cả hai nước sẽ bị vướng bận vào đó.
Và nếu như cả hai nước phải dồn sức vào đó thì các nước khác lại sẽ có cơ hội vượt lên trên.
Thế rồi kể cả Ukraine cũng vậy. Tôi nghĩ rằng đấy là quan trọng, đúng không?
Kể cả vấn đề Đông Bắc Á.
Đúng rồi, cũng đều cần, vâng, cũng đều cần đến, đúng rồi.
Tất nhiên Tổng thống Donald Trump cũng còn muốn thế này.
Muốn là thông qua cuộc gặp này thì cũng muốn là nước Nga sẽ gây áp lực.
Hay là thuyết phục nhà lãnh đạo Bắc Triều Tiên.
Thực hiện cái cam kết của mình trong vấn đề gọi là phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Bởi vì Mỹ biết rằng đằng sau Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên là Trung Quốc và là nước Nga rồi.
Cho nên là ông cũng muốn tranh thủ.
Điều đó cho thấy rằng là cái nhiệm vụ của cái chuyến công du lần này của ông Donald Trump cũng khá là quan trọng.
Và ông ấy cũng muốn kết hợp tất cả các nhiệm vụ và mục tiêu vào trong một cái chuyến đi đó.
Bao gồm cả vấn đề địa chính trị cũng như là vấn đề kinh tế.
Mà kinh tế ở đây thì rõ ràng là một cái mà ông Donald Trump cũng rất là quan tâm.
Thưa quý vị, bạn có lý do để lạc quan về khả năng Tổng thống Mỹ Donald Trump sẽ đạt được những thỏa thuận với nhà lãnh đạo Nga Putin.
Như những gì mà giáo sư Phạm Quang Minh cũng đã vừa chia sẻ.
Trong những cái vấn đề then chốt.
Bởi suy cho cùng thì thế giới vẫn cần phải có hòa bình và phát triển.
Chứ không phải là một cuộc đối đầu giữa các cường quốc như trước đây.
Những cuộc gặp gỡ hay đối thoại trực tiếp này ít nhất là cũng sẽ giúp cho các nhà lãnh đạo tăng thêm những sự hiểu biết lẫn nhau.
Và loại trừ những cái điểm bất đồng, dù rằng sẽ còn rất nhiều những cái phép thử nữa sẽ cần phải vượt qua.
Mà cuộc gặp gỡ vào ngày 16 tháng 7 tới đây sẽ là một cái phép thử để chúng ta cùng kiểm nghiệm.
Đến đây thì chương trình Nhìn từ Hà Nội tuần này cũng xin được phép dừng lại.
Một lần nữa xin được cảm ơn giáo sư tiến sĩ Phạm Quang Minh đã tham gia với chương trình của chúng tôi tuần này.
Và cũng hy vọng rằng ông sẽ cùng tiếp tục quay trở lại để cùng chúng tôi theo dõi cũng như là có những cái nhận định đánh giá.
Về cuộc gặp gỡ giữa hai nhà lãnh đạo của Nga và Mỹ vào chương trình tuần sau.
chương trình tuần này cũng xin được dừng lại tới đây cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại